Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai vừa ban hành thông báo gửi Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn các tỉnh, thành phố, Bộ Tư lệnh Bộ đội Biên phòng khu vực Nam Trung Bộ về việc chủ động ứng phó với vùng áp thấp trên khu vực Nam Biển Đông.
Do khu vực Nam Trung Bộ là nơi có nhiều tàu thuyền đang hoạt động đánh bắt thủy hải sản, Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai đã có văn bản yêu cầu chính quyền địa phương và các đơn vị chức năng liên quan.
Nhanh chóng tiến hành theo dõi chặt chẽ diễn biến của vùng áp thấp nhiệt đới, thông báo trên các phương tiện thông tin đại chúng, hướng dẫn cho thuyền trưởng, các chủ phương tiện, tàu thuyền đang hoạt động trên biển biết vị trí, hướng di chuyển để chủ động phòng tránh.
Ngoài ra, Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn các bộ ngành, các tỉnh, thành phố cần nắm bắt tình hình tàu thuyền đang hoạt động trên biển, thường xuyên giữ thông tin liên lạc với các chủ tàu thuyền để kịp thời xử lý các tình huống xấu có thể xảy ra, quản lý chặt chẽ việc ra khơi của các tàu thuyền, các hoạt động kinh tế biển, ven biển để đảm bảo an toàn về người và tài sản, sẵn sàng lực lượng phương tiện để cứu hộ, cứu nạn khi có yêu cầu.